Thưa quý vị, hiện nay trên địa bàn xã vùng cao Tân Phượng, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Xuất hiện tình trạng người dân mời thầy bói và thầy cúng với mục đích giải hạn chữa bệnh.
Có biểu hiện của mê tín và hơn nữa lợi dụng tâm lý.
Thầy cung yêu cầu chủ nhà chi trả với số tiền khá lớn.
Nhiều người thậm chí vay mượn để thực hiện lễ cúng.
Phóng viên của ANTV đã có phản ánh ngay sau đây tại tỉnh Yên Bái. Anh Triệu Tài Hương ở thôn Khe Pháo, xã Tân Phượng, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái, có người con trai đi làm ăn xa hơn 2.

Bỏ ra hơn chục triệu đồng để thực hiện lễ cúng.
Đến nay anh Hương và gia đình chỉ biết chờ vào vận may, không biết bao giờ con trai mới về.
Cúng thì nó sợ nó lại nói này nọ, nó phán thì mình lại mất hai, phải không? Mai mốt lại xảy ra cái việc gì nó lại bảo là đấy thì nó phán rồi không nghe, ví dụ thế. Thì bây giờ cũng cúng xong mình cứ suy nghĩ, chẳng có nghĩa là cái bà đấy lừa thì bây giờ cứ bị nhiều người là không riêng chi nhà em.
Một điểm chung cho những lễ cúng này là trước khi đề nghị gia đình tổ chức lễ cúng.
Thầy xem bói và nói những vận hạn, xui xẻo mà gia đình sẽ gặp phải.
Do đó cần phải tổ chức lễ cúng và được ra giá cụ thể cho từng lễ cúng.
Mục đích của lễ cúng không phải là cầu an, cầu may mắn như phong tục tốt đẹp mà người dân nơi đây vẫn làm.
Mà là giải hạn chữa bệnh hàn long mạch.
Bản thân Bác còn không tin được Bác ấy.
Tin người ta làm gì?
Bói ra thì phải cúng thôi.
Trong khi phóng viên đang ghi nhận thực trạng này.
Thì ngay tại thôn Khe Pháo, huyện Lục Yên cũng có một gia đình chuẩn bị tổ chức lễ cúng với mục đích chữa bệnh giải hạn.
Thầy cúng vẫn là người thực hiện hai lễ cúng trước đó trên địa bàn và mức giá được yêu cầu là 3,5 triệu đồng.
Nắm bắt thông tin, công an xã đã tham mưu cấp ủy chính quyền địa phương tăng cường công tác tuyên truyền, vận động nhân dân.
Công an xã cũng đã tham mưu cho Đảng ủy, chỉ đạo các ban ngành đoàn thể phối hợp cùng công an xã tuyên truyền, tăng cường cái công tác tuyên truyền vận động nhân dân.
Đồng thời là công an xã cũng đã tăng cường công tác nắm tình hình, là theo dõi sát sao.
Nếu mà phát hiện mà có biểu hiện là mê tín dị đoan thì sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Tục cúng cầu an, cầu may mắn vẫn được nhiều người dân trên địa bàn huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái thực hiện.
Tuy nhiên, với mục đích không phù hợp, có biểu hiện của mê tín, biến tướng để trục lợi về kinh tế, thì người dân cần phối hợp với lực lượng chức năng để ngăn chặn, bài trừ kịp thời, tránh để tiền mất tật mang.